Hiện nay tình hình dịch sốt xuất huyết vẫn đang có chiều hướng gia tăng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại tỉnh Long An, mặc dù công tác phòng chống dịch bệnh luôn được triển khai liên tục ở tất cả các cấp.
Song số ca mắc sốt xuất huyết trên toàn tỉnh liên tục gia tăng và cao hơn so với các năm trước.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Long An cho biết, từ đầu năm 2019 đến nay.
Toàn tỉnh Long An đã phát hiện 497 ổ dịch và ghi nhận hơn 2.600 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3,2 lần so với cùng kỳ, chưa có trường hợp tử vong.
Thành phố Tân An là địa phương có người mắc sốt xuất huyết nhiều nhất tỉnh.
Với hơn 300 ca, tăng khoảng 4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Về phía trạm y tế cũng sẽ có tổ chức nhiều cái buổi tuyên truyền, nói chuyện chuyên đề về cái cách phòng bệnh sốt xuất huyết.
Tôi thì nhận thấy bên cạnh những cái hộ gia đình người ta.
Có cái ý thức về cách phòng bệnh sốt xuất huyết rất là tốt.
Thì cũng còn một số hộ cũng cái ý thức về cái cách phòng bệnh cũng chưa có cao.
Nguyên nhân làm số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng là do nhiều người dân còn thiếu quan tâm trước việc vứt chai.
Lọ để nhiều vật dụng chứa nước và ao tù nước đọng quanh nhà đã tạo điều kiện thuận lợi để phát sinh lăng quăng.
Có khả năng là những tháng tới là trên địa bàn tỉnh Long An.
Bệnh có khả năng tăng cao thêm.
Và cái thông điệp mà Bộ Y tế muốn gửi đến, ngành y tế muốn gửi đến là chúng ta.
Mỗi tuần như vậy chúng ta nên mỗi nhà, mỗi hộ gia đình.
Chúng ta nên bỏ khoảng thời gian 15 phút để chúng ta dọn dẹp những cái dụng cụ chứa nước xung quanh nhà.
Để mà tránh cái muỗi đào vào đẻ trứng để mà nở thành lăng quăng.
Hiện nay ngành y tế tỉnh Long An đang triển khai nhiều giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất số ca mắc bệnh mới.
Không để bệnh bùng phát trên diện rộng.
Đồng thời cơ quan chuyên môn đã chủ động phối hợp với các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Tổng vệ sinh, phun thuốc diệt mũi nhằm kiểm soát tại cộng đồng các yếu tố nguy cơ.
Trọng điểm là giám sát, ngăn không để phát sinh lăng quăng, muỗi.